Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hiệp hội Paralympic Việt Nam nhiệm kỳ thứ 5.
Đã được tổ chức với sự tham gia của lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng cục Thể dục Thể thao, Hiệp hội Paralympic và đông đảo các vận động viên khuyết tật tiêu biểu.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng trong những năm qua.
Thể thao người khuyết tật Việt Nam đã đạt được những thành tích với bước đi vững chắc.
Khẳng định được vị trí, vai trò thể thao người khuyết tật Việt Nam.
Trong khu vực Đông Nam Á, châu Á và thế giới.
Cơ chế chính sách đối với thể dục thể thao nói chung và người khuyết tật nói riêng.
Đã ngày càng được hoàn thiện, đặc biệt là sau khi có luật người khuyết tật.
Và triển khai thực hiện Công ước quốc tế về người khuyết tật.
Kết thúc đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành nhiệm kỳ 2019-2023 gồm 25 ủy viên.
Trong đó ông Huỳnh Vĩnh Ái, nguyên Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Giữ chức Chủ tịch Hiệp hội Paralympic Việt Nam.
Ông Vũ Thế Việt giữ chức Tổng thư ký Hiệp hội Paralympic Việt Nam.